Bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân với các tin tức cập nhật. Sử dụng hung khí gây thương tích khiến nạn nhân tử vong, đối tượng Cơ Sơ Cót, 37 tuổi, trú tại xã Yasin, huyện Krông Búc, tỉnh Đắk Lắk, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk khởi tố, bắt tạm giam để điều tra về hành vi giết người. Nạn nhân là anh Rơ Mát Doan, 38 tuổi, là anh cọc trèo của Cơ Sơ Cót. Trước đó vào khoảng 17 giờ ngày 1 tháng 12, Cơ Sơ Cót đi uống rượu về nhà và bị vợ chửi mắng dẫn đến xô xát.
Thế vậy anh Rơ Mát Doan chạy qua nhà để can ngăn hai vợ chồng.
Trong lúc can ngăn, anh Rơ Mát Xoan có đẩy Cờ Sơ Cót ngã xuống đất.
Vì bực tức nên Cờ Sơ Cót liền lấy một thanh sắt gần đó phang mạnh một cái vào đầu.
Khiến anh Rơ Mát Xoan gục ngay tại chỗ.
Sau đó, người thân đã đưa Rơ Mát Doan đến bệnh viện đa khoa vùng Tây Nguyên cấp cứu.
Đến ngày 3 tháng 12 thì tử vong.
Sau khi gây án, Cờ Sơ Cót đã cầm hung khí đến công an huyện Crongbuk đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hai đối tượng vận chuyển trái phép chất ma túy vừa bị công an huyện Mường La, tỉnh Sơn La bắt quả tang.
Tại bản Mòn, xã Tạ Bú, huyện Mường La.
Các đối tượng bị bắt là Lia Lềnh sinh năm 1984, chú huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Và Giàng Xeo Sỉ sinh năm 1983, chú huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Thu giữ hai bánh heroin cùng một số vật chứng liên quan khác.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận mua số ma túy trên ở khu vực biên giới.
Mang về tỉnh Yên Bái và Lào Cai để tiêu thụ, đang trên đường vận chuyển thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Bất ngờ kiểm tra quán bar OQ Lao địa chỉ tại số 20 Bạch Đằng vào rạng sáng ngày hôm nay, 14 tháng 12.
Công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng đã phát hiện hàng trăm sản phẩm hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Qua làm việc, công an quận Hải Châu đã tạm giữ số hàng gồm 383 chai rượu ngoại các loại.
Trên 60 chai bia có in chữ nước ngoài, hơn 30 bao thuốc lá hiệu SC và 59 bình xì xa.
Tại thời điểm phát hiện, cơ sở này không xuất trình được bất cứ giấy tờ liên quan nào để chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Cùng với đó, cơ sở này còn hoạt động quá giờ quy định, gây ồn ào, huyên náo khu dân cư.
Đoàn kiểm tra đã lập biên bản và tạm giữ toàn bộ số hàng nói trên để xác minh làm rõ.
Xảy ra mâu thuẫn, Trần Nhật Hoàng, sinh năm 1989, trú tại tổ 3, thị trấn Yên Bình, huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái.
Đã đập vỡ kính ô tô của bố đẻ và gây thương tích cho cậu ruột.
Công an huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với đối tượng Trần Nhật Hoàng về hành vi hủy hoại tài sản.
Trước đó vào khoảng 18 h ngày 18 tháng 11 năm 2019, sau khi đi uống rượu về, cãi nhau với bố.
Hoàng đã dùng ấm nước giữ nhiệt.
Và một đoạn gậy gỗ đập vỡ cửa kính phía sau xe ô tô của ông Trần Chiến Minh là bố đẻ của Hoàng.
Sau đó dùng gậy đánh vào đầu, gây thương tích cho ông Lê Viết Thanh là cậu ruột của Hoàng.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, cơ quan điều tra công an huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái đã bắt giữ khẩn cấp đối với Trần Nhật Hoàng.
Đồng thời khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Hoàng về tội hủy hoại tài sản để xử lý theo quy định của pháp luật.
Tại cửa khẩu.
Quốc tế Hữu Nghị, 21 đối tượng người Trung Quốc bị công an Việt Nam bắt giữ đã được trao trả an toàn cho trạm kiểm tra biên phòng xuất nhập cảnh Hữu Nghị Quan Trung Quốc.
Đây là 21 đối tượng người Trung Quốc bị Cục Hình sự Bộ Công an Việt Nam phối hợp với Công an Đà Nẵng bắt giữ tại Đà Nẵng vào ngày 10 tháng 12.
Theo tinh thần hợp tác thực thi pháp luật giữa hai nước Việt Nam và Trung Quốc.
Công dân Trung Quốc đã thực hiện hành vi lừa đảo qua mạng, vi phạm pháp luật, bị Trung Quốc truy nã và đang tìm cách nhập cảnh vào Việt Nam.
Để trốn tránh sự trừng phạt của luật pháp Trung Quốc tại cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị.
Ngay sau khi tiếp nhận 21 đối tượng người Trung Quốc bị công an Việt Nam bắt giữ.
Trạm biên phòng quốc tế Hữu Nghị đã tổ chức trao trả an toàn các đối tượng cho trạm kiểm tra biên phòng xuất nhập cảnh Hữu Nghị Quan Trung Quốc. Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân.